Đang theo dõi chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống. Thưa quý vị, hợp tác chia sẻ và trao đổi thông tin đang là xu thế chung hiện nay.
Trong lĩnh vực khoa học, việc chia sẻ thông tin sẽ tạo động lực cho đổi mới, thúc đẩy bình đẳng trong tiếp cận tri thức, đồng thời tăng cường sáng tạo.
Thực tế hiện nay, nhiều nhà khoa học tại Việt Nam vẫn đang nghiên cứu với nguồn tài nguyên sẵn có trong từng đơn vị nhỏ lẻ.
Việc liên kết giữa các viện, trường, các trung tâm vẫn còn nhiều lỗ hổng.
Các máy móc thiết bị không được sử dụng thường xuyên, hiệu quả rất thấp, trong khi nhiều thí nghiệm lại phải gửi mẫu để phân tích dịch vụ ở đơn vị bên ngoài.
Từ thực tế này, một nhóm các nhà khoa học đã nghiên cứu phát triển mô hình LabShare, kết nối và chia sẻ nguồn tài nguyên khoa học.
Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về mô hình phòng thí nghiệm độc đáo này.
Việt Nam đang đẩy mạnh nghiên cứu khoa học toàn diện trên mọi mặt, phục vụ cho giáo dục đào tạo, phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Việc ra đời các trung tâm nghiên cứu chuyên sâu, các phòng thí nghiệm đạt.
Chuẩn quốc gia, quốc tế ngày một nhiều tại các viện, trường, các trung tâm nghiên cứu và công ty đã góp phần tích cực nâng cao hoạt động nghiên cứu.
Tuy nhiên, do tính chất hoạt động nội bộ và phân bố không đều, dẫn đến việc khai thác tiềm lực còn bỏ ngỏ.
Trong lĩnh vực khoa học công nghệ thì do cái điều kiện vật chất hạn hẹp, thành ra là rất nhiều các trường đại học, các trường viện nghiên cứu ở Việt Nam ấy.
Cũng gặp những khó khăn trong việc mà trang bị các thiết bị phòng thí nghiệm.
Vì chúng ta đều biết là các thiết bị thí nghiệm thì rất đắt và không phải cái trường đại học nào cũng có thể trang bị đầy đủ.
Trong quá trình làm thí nghiệm thì ở Việt Nam cũng gặp khá là nhiều những khó khăn liên quan đến ví dụ như là thời gian để đặt hóa chất này khá là lâu.
Hoặc là khi mua hóa chất thì lại phải mua những cái đóng gói lớn, trong khi lượng mình sử dụng thì không nhiều.
Cũng như là có thể thiếu những cái trang thiết bị phù hợp với cái nghiên cứu của mình.
Từ thực tế này, nhóm các nhà khoa học công tác tại Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Công nghệ, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Và một số cá nhân đã thành lập dự án khởi nghiệp LabShare, kết nối và chia sẻ tài nguyên khoa học.
Thông qua việc liên kết các phòng thí nghiệm mà trong đó là nhân lực và trang thiết bị khoa học công nghệ.
Nhằm giúp các tổ chức trong và ngoài nhà trường có nhu cầu cung cấp, sử dụng dịch vụ khoa học.
Như kiểm định đánh giá chất lượng sản phẩm, chất lượng môi trường sống, thực hiện các nghiên cứu hay các dịch vụ khoa học khác.
Có thể kết nối một cách dễ dàng tới nguồn thông tin, tìm được đơn vị có nguồn tài nguyên khoa học.
Về dụng cụ, thiết bị, hóa chất hay nhân lực phù hợp để phục vụ cho mục đích nghiên cứu, giảng dạy, phát triển sản phẩm.
Một cách hiệu quả, nhanh chóng, tiện lợi.
Ngoài cái việc mà mình có thể nhìn thấy rõ được là có thể kết nối và hỗ trợ những cái nhà nghiên cứu.
Đặc biệt là những nhà nghiên cứu trẻ mà không có nhiều mối quen biết hoặc là không có nhiều kinh phí.
Để tham gia các đề tài lớn.
Có thể được hỗ trợ thực hiện các cái nghiên cứu. Thì cái việc mà chia sẻ phòng thí nghiệm, chia sẻ dụng cụ, thiết bị.
Và cũng như là hóa chất trong nghiên cứu thì có thể thúc đẩy cái hoạt động nghiên cứu khoa học công nghệ.
Trong giới khoa học cũng như là có thể đưa cái khoa học công nghệ vào sâu hơn với người dân.
Để thực hiện việc kết nối này, nhóm đã xây dựng các nền tảng trực tuyến bao gồm.
Trang web, ứng dụng điện thoại, kết nối mạng xã hội và nền tảng ngoại tuyến, bao gồm các cơ sở phòng thí nghiệm.
Hiện tại thì Napse đang xây dựng một website để định hướng về như một cái trang về thương mại điện tử.
Dành cho những người có nhu cầu cho thuê các thiết bị và những người có nhu cầu thuê thiết bị.
Và ở đó sẽ gắn kết những cộng đồng nghiên cứu và có nhu cầu được nghiên cứu.
Thì ở trên website thì sẽ có hai vai trò chính là thứ nhất là vai trò của người cho thuê.
Thiết bị. Và khi một người nào có nhu cầu cho thuê thiết bị thì người ta có thể đăng ký một tài khoản.
Và đăng thiết bị của người ta lên. Đó, và một quyền nữa là cho những người mà có nhu cầu thuê thiết bị.
Thì người ta cũng đăng ký một cái tài khoản và thuê những cái thiết bị mà người cho thuê thiết bị đăng lên.
Một trong những ưu điểm nổi bật của Labshare là kết nối được các trung tâm phân tích theo tiêu chuẩn.
VILAS 127 là các tiêu chuẩn về kiểm định chất lượng môi trường. Do đó, hoàn toàn đáp ứng được các yêu cầu.
Của khách hàng về quan trắc, phân tích các chỉ tiêu trong môi trường đất, nước.
Ví dụ như là lúc mà Labshare ra đời cho đến nay ấy, thì có tỷ lệ những cái đơn mà người dân người ta gửi mẫu.
Nước sinh hoạt của người ta đến để nhờ phân tích rất là nhiều, bởi vì có rất là nhiều gia đình hoặc là nhiều khu.
Thì người ta chưa tin tưởng vào chất lượng nước sinh hoạt hiện tại người ta đang dùng. Nhưng mà trước đây.
Thì người ta không biết được là làm thế nào để phân tích, cần phải phân tích những chỉ tiêu gì và gửi mẫu.
Thì bây giờ qua cái kênh LabShare của chúng tôi, chúng tôi sẽ tư vấn cho họ xem là với cái mẫu nước hiện tại của họ thì họ sẽ cần làm những chỉ tiêu gì, gửi mẫu đến chỗ nào và sẽ phải thực hiện quy trình ra làm sao để có được cái kết quả chính xác nhất để đánh giá được chất lượng nước mà hiện tại họ đang sử dụng.
Hiện tại, nhóm cũng đã kết nối một hệ thống máy móc hiện đại đặt tại các phòng thí nghiệm trong trường, các trung tâm nghiên cứu.
Hiện tại tôi đang làm cái đề tài về vật liệu xử lý nước.
Thì trong quá trình thực hiện đề tài, tôi gặp một số khó khăn về thiếu thiết bị.
Trong đó tôi đang thiếu cái thiết bị về máy đo SEM.
Đấy là thiết bị để khảo sát cái khả năng ứng dụng của vật liệu.
Thông qua tìm hiểu thì tôi biết được nhóm LabShare và nhờ đây thì tôi cũng tìm được thiết bị mà mình cần.
Đi vào hoạt động không lâu, Labshare đã thu được những thành quả bước đầu với 19 đơn vị được kết nối.
Trong đó có 6 phòng thí nghiệm chuẩn VILAS và có 4 đơn vị tư nhân.
Phần lớn là các phòng thí nghiệm thuộc những viện trường có nhiều trang thiết bị và quy tụ nhiều nhà khoa học giàu kinh nghiệm.
Tại Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Công nghệ, Đại học Bách khoa.
Ý tưởng này thì góp phần là để cho các nhà khoa học, các nghiên cứu sinh hoặc thậm chí là cả các doanh nghiệp bên ngoài.
Nếu như họ có cái nhu cầu cần sử dụng các cái thiết bị khoa học, các thiết bị ở các phòng thí nghiệm ở.
Có thể là trong đại quốc.
Gia trong trường đại học Tự nhiên, Đại học Công nghệ hoặc thậm chí là các trường đại học khác.
Nếu mà tham gia cái mạng lưới này thì có thể chia sẻ nguồn lực và có thể sử dụng chung vào cái mục đích khoa học công nghệ.
Hoặc là vào các cái mục tiêu phát triển kinh tế của các doanh nghiệp chẳng hạn.
Thì cái ý tưởng này thì nó đã có hình thành ở các lĩnh vực khác như là trong đời sống hàng ngày.
Chúng ta cũng thấy là lĩnh vực trong các cái chia sẻ các cái phương tiện giao thông chẳng hạn.
Còn ở đây thì cái này tôi nghĩ là nó cũng sẽ có cái ý nghĩa tác động rất lớn.
Mặc dù có nhiều thuận lợi trong quá trình hoạt động và đạt được một số kết quả khả quan.
Tuy nhiên, thực tế, Labshare đang gặp phải một số khó khăn khiến hoạt động chưa được hiệu quả như mong muốn.
Một trong những khó khăn lớn nhất hiện nay đó là do chưa có tư cách pháp nhân để hoạt động một cách độc lập.
Chưa thể ký hợp đồng giao dịch, xuất hóa đơn đỏ theo yêu cầu của khách hàng.
Nên trong các giao dịch hiện nay, họ vẫn phải nhờ các đơn vị thuộc mạng lưới đứng tên trong hợp đồng.
Bên cạnh đó, mạng lưới mà nhóm xây dựng được đến nay vẫn chủ yếu đến từ những mối quan hệ cá nhân.
Chưa thuyết phục các nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Hiện tại thì các cái đơn vị mà có đủ năng lực mà sẵn sàng tham gia vào mạng lưới Labshare thì chúng tôi nhận thấy là chưa nhiều.
Và mức độ sẵn sàng là chưa cao.
Có thể là họ vẫn còn dè dặt, họ vẫn còn tham gia ở mức độ gọi là thăm dò để đấy.
Chứ họ chưa thấy được rằng cái việc tham gia đấy nó sẽ có nhiều lợi ích cho họ.
Như chúng tôi kỳ vọng.
Với mong muốn giúp các nhà nghiên cứu tìm được thiết bị và cơ sở đo mẫu phù hợp.
Đồng thời tăng hiệu quả sử dụng cho các trang thiết bị nhàn rỗi trong các phòng thí nghiệm.
Nhóm nghiên cứu cho biết, trong thời gian tới.
Labshare sẽ tích cực tối ưu hóa các quy trình và kết nối, mở rộng mạng lưới các đơn vị khác.
Và các công ty trong và ngoài nước để cung cấp đầy đủ kết nối các dịch vụ khoa học.
Ứng dụng công nghệ thông tin phát triển nền tảng ứng dụng trực tuyến.
Để tự động hóa các quy trình và tăng kết nối người cung cấp và người sử dụng.
Từ đó, góp phần thúc đẩy phát triển hoạt động nghiên cứu khoa học.
Trong các đơn vị kết nối và môi trường khoa học chung.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới, tàu tự hành và tàu ngầm phục vụ công tác nghiên cứu.
Quan trắc, tìm kiếm, cứu hộ, cứu nạn khá phổ biến.
Sự phát triển của ngành này đã góp phần không nhỏ trong việc nâng cao chất lượng giám sát.
Quan trắc cũng như hạn chế.
Nguy hiểm trực tiếp tới tính mạng con người, từ đó giảm chi phí trong nhiều ngành đặc thù.
Tại Việt Nam, nhóm nghiên cứu trường Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh đã có những bước đầu thành công.
Trong nghiên cứu chế tạo tàu ngầm made in Việt Nam.
Huỳnh Mạnh Diễn và Châu Thanh Hải là hai thành viên nhóm liên ngành điện, điện tử, công nghệ thông tin.
Và khoa cơ khí của trường Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia vào dự án chế tạo tàu ngầm.
Phục vụ quan trắc môi trường và cứu hộ.
Kết quả của sự phối hợp liên khoa, liên ngành khi thực hiện dự án này đã giúp nhà trường khắc phục.
Tình trạng thiếu sự đồng nhất trong nghiên cứu khoa học vốn tồn tại từ nhiều năm trước.
Tôi bắt đầu cái làm dự án này khi bắt đầu vào lab thì cái dự án này giúp cho tôi là làm được biết.
Được hơn nhiều thứ từ cái lý thuyết mà học được ở trường thì mình áp dụng trực tiếp vào trong cái dự.
Án này. Ở đây trong dự án này thì có nhiều cái để học từ với lại làm việc với nhóm vì cái con robot AGV.
Này nó có phần kết hợp giữa điện và cơ thì cần phải làm việc với teamwork, làm với các bạn nên cái sự.
Liên kết và lập kế hoạch để mà mình có thể làm việc với nhau cho cái đề tài nó suôn sẻ. Thì sau khi.
Tham gia dự án này thì rất là nhiều thử thách, nhiều thách thức đặt ra. Tuy nhiên thì việc tiếp nhận cái.
Thách đó giúp mình phát triển hơn. Thứ hai là tạo dựng cho mình một cái kinh nghiệm và làm việc nhóm.
Teamwork và làm phân chia công việc và tổng hợp công việc, cùng nhau làm việc và phát triển.
Hiện nay, việc quan trắc chất lượng mẫu nước và giám sát các công trình thủy như hồ đập hay việc.
Cứu hộ, cứu nạn tại khu vực sông, biển ở Việt Nam còn nhiều hạn chế, chủ yếu sử dụng sức người nên.
Chất lượng quan trắc, giám sát chưa đảm bảo. Nhiều trường hợp cứu hộ dưới nước, địa hình hiểm trở.
Gây nguy hiểm tới tính mạng người cứu hộ. Từ thực tế này, nhóm liên ngành đã bắt tay vào chế.
Tạo một hệ sinh thái các robot để khắc phục những tồn tại này. Nếu nói trong nước thì vẫn tập trung.
Và phát triển các phương tiện trên mặt đất và trên mặt nước thì hầu như có rất nhiều cái mô hình các ứng dụng.
Nhưng mà cái mảng ngầm này thì theo mình tìm hiểu thì hiện giờ nó tương đối là còn mở, còn mới. Ví.
Ví dụ như ở trên mặt nước thì nó có thể truyền tín hiệu qua vệ tinh, nhưng mà dưới mặt nước mọi thông.
Số về giám sát, về quan trắc, về mọi hình ảnh thì không thể truyền trực tiếp lên vệ tinh được. Nếu.
Trong quá trình nó hoạt động dưới nước. Đó, thì dưới mặt nước thì nhóm phát triển những cái phương.
Tiện như là robot có dây và robot không dây cho từng cái nhiệm vụ cụ thể. Thì nhiệm vụ của những.
Robot này là quan sát, thu thập và cảnh giới ở dưới nước, đồng thời nó sẽ có những cái.
Trạm trung chuyển thông tin, truyền thông tin lên tàu và tàu sẽ liên lạc về vệ tinh thì đó trên.
Bờ để giúp cho người vận hành có thể giám sát được mọi hoạt động ở dưới mặt nước. Tàu và tàu ngầm.
Tự hành do nhóm nghiên cứu chế tạo được trang bị hệ thống đa cảm biến phong phú, độ chính xác cao.
Chip xử lý tốc độ cao và giải thuật điều khiển thông minh, giúp tàu có thể hoạch định quỹ đạo, lập kế.
Đường đi và về một cách tối ưu khi thực hiện việc tuần tra, giám sát, theo dõi đối tượng, cứu hộ.
Cứu nạn và quan trắc môi trường nước. Tàu không người lái sử dụng pin LiPo có trọng lượng nhẹ hơn.
So với ắc quy, hiệu suất sử dụng cao hơn, giúp tàu có thể hoạt động liên tục trong khoảng 5 giờ đồng.
Hồ với tốc độ tối đa khoảng 10 km một giờ. Tàu có thể hoạt động trên sông, hồ, vùng ven biển.
Thậm chí là vùng nước nguy hiểm, ô nhiễm. Thực tế tại Việt Nam, ngành khoa học chế tạo tàu ngầm.
Chưa phát triển khiến nhóm nghiên cứu của trường Đại học Bách Khoa gặp không ít khó khăn khi triển khai.
Tàu ngầm Made in Việt Nam này. Đây là một cái đề tài khó, nó ảnh hưởng tới nhiều cái vấn đề gặp khó khăn trong quá trình nghiên cứu. Thứ nhất là kỹ thuật, thì kỹ thuật này rất là cao và phức tạp. Thì mình không thể là mình mua những thiết bị có sẵn, giống như là một số cái mình mua thì lắp ghép được, nó không có bán những thiết bị như vậy. Thì ở đây là nhóm phải nghiên cứu những cái nền tảng cơ bản, rồi sau đó và chế tạo thiết bị đó thì mới có thể ấy được. Thì nó khó khăn về mặt kỹ thuật, về mặt kinh tế thì thiết bị này rất là đắt tiền, những kỹ thuật này rất đắt đắt tiền. Cho nên đó là khi mình mua những thiết bị nước ngoài tuy.
Là nó đắt tiền nhưng mà mình muốn có tiền mình mua, người ta cũng không bán. Thì những cái kỹ thuật này là nó rất là cao mà người ta không muốn chuyển giao. Vì vậy là ở đây mình không thể tính toán cái bài toán kinh tế được. Ngoài những khó khăn trên.
Nhóm nghiên cứu cũng phải vượt qua những trở ngại về địa điểm thử nghiệm.
Cũng như nhu cầu ứng dụng trên thực tế của các cơ quan nghiên cứu còn chưa cao. Điều này dẫn đến.
Việc sản phẩm công nghệ này chưa có điều kiện để sản xuất thương mại, cung ứng rộng rãi trên thị trường.
Thông tin thú vị mà chúng tôi muốn chuyển đến tiếp theo đó là một chú chó robot có thể chạy nhảy.
Leo đồi như mọi chú chó bình thường khác.
Thậm chí có thể băng qua thời tiết khắc nghiệt, tìm kiếm đồ vật trong hoàn cảnh khó khăn sắp được bày bán rộng rãi trên thị trường nước Mỹ.
Chú chó này có tên Spot do công ty Boston Dynamics sáng tạo.
Trong video giới thiệu sản phẩm, Spot có khả năng chạy 1,6 m một giây.
Có camera 360 độ với tầm nhìn bao quát, được sản xuất bằng chất liệu chống bụi.
Nước có thể hoạt động trong điều kiện nhiệt độ từ âm 20 cho đến 450 độ C.
Tuy nhiên, chú chó này không dùng để làm thú cưng mà nó được phục vụ vào một số công việc cần thể lực.
Hay những nơi nguy hiểm, nhiễm độc như công trình, lắp đặt điện nước, khí đốt và trong bảo đảm an toàn cộng đồng.
Hiện chưa có giá niêm yết chính thức cho loại robot này, nhưng nhiều chuyên gia trong ngành dự đoán giá có thể tương đương một chiếc xe hơi mới.
Với sự phát triển của khoa học kỹ thuật, nhiều trường mẫu giáo tại Trung Quốc bắt đầu trang bị máy kiểm tra sức khỏe tự động.
Để kiểm tra sức khỏe học sinh vào mỗi sáng.
Loại máy này có tên là Walkley, hoạt động bằng việc sử dụng trí tuệ nhân tạo và công nghệ nhận diện khuôn mặt.
Chỉ với 3 giây, Walklex sẽ giúp phát hiện các vấn đề về sức khỏe khi kiểm tra mắt, miệng, chân tay và nhiệt độ cơ thể của trẻ.
Nếu phát hiện dấu hiệu bệnh tật, máy sẽ báo cho giáo viên và y tá để họ trực tiếp đến kiểm tra.
Kể từ khi trang bị chiếc máy này, việc kiểm tra sức khỏe học sinh đầu giờ sáng nhanh hơn rất nhiều.
Nó tiết giảm thời gian cho cả bố mẹ, các em nhỏ cũng như giáo viên trong trường.
Hiện loại máy này đang được trang bị tại hơn 5.000 trường mẫu giáo tại Trung Quốc.
Với mục đích đảm bảo an toàn và thay đổi văn hóa của người tham gia giao thông.
New South Wales của Australia sẽ là tiểu bang đầu tiên trên thế giới lắp đặt camera phát hiện người lái xe sử dụng điện thoại di động khi đang điều khiển phương tiện giao thông trên đường.
Các camera được lắp đặt thuộc dòng camera thế hệ mới, có độ phân giải cao, sử dụng trí tuệ nhân tạo AI để phát hiện các hành vi vi phạm của người lái xe.
Bất kể điều kiện thời tiết hay thời gian trong ngày.
Dự kiến, việc áp dụng bắt đầu vào cuối năm nay.
Với khoảng 45 điểm lắp đặt trên phạm vi toàn tiểu bang.
Luật pháp của Australia quy định rất nghiêm ngặt về việc sử dụng điện thoại di động khi đang điều khiển phương tiện giao thông.
Các tài xế nếu bị phát hiện có thể sẽ phải đối mặt với mức phạt trong khoảng từ 300 đến 400 đô la Úc.
Và trừ 3 đến 5 điểm trên bằng lái tùy theo quy định của mỗi tiểu bang.
Hàng ngàn phụ nữ đang phải chiến đấu với căn bệnh ung thư vú hiện đã có thể bỏ qua giai đoạn hóa trị liệu.
Thay vào đó là phương pháp an toàn, ít tác dụng phụ hơn.
Đây là nghiên cứu mới do các nhà khoa học tại Anh vừa thực hiện.
Bệnh nhân Kate Mala được chẩn đoán mắc ung thư vú 3 năm trước.
5 tháng sau khi tiến hành phẫu thuật và hóa trị, giờ căn bệnh ung thư đã không còn.
Thế nhưng tác dụng phụ của hóa trị vẫn còn rất nặng nề.
Kate thường nôn mửa, mệt mỏi và phải chịu đựng nhiều triệu chứng khác.
Tôi ước gì mình không phải thực hiện hóa trị.
Các tác dụng phụ thực sự khủng khiếp.
Nó đã thay đổi hoàn toàn cuộc sống của tôi.

Ảnh hưởng rất nhiều tới những người xung quanh như gia đình và bạn bè.
Gần đây, bệnh nhân Kate Mala cũng như nhiều người mắc ung thư khác.
Có thể bỏ qua giai đoạn hóa trị trong điều trị ung thư.
Sau khi các nhà nghiên cứu tại Anh công bố một nghiên cứu mang tính bước ngoặt.
Thử nghiệm Taylor X hay còn có tên gọi là thử nghiệm chỉ định các lựa chọn cá nhân để điều trị.
Được thực hiện với hơn 10 phụ nữ mắc ung thư vú.
Kết quả cho thấy 70% người tham gia thử nghiệm dương tính với thụ thể hormone HER2.
Mà không lan đến các bạch huyết, không nhận được lợi ích từ quá trình hóa trị.
Trước đây, các bệnh nhân mắc ung thư vú tại phòng khám của tôi đều cần tham gia hóa trị liệu.
Nhưng giờ tôi có thể thảo luận với họ về việc có hay không thực hiện quá trình này.
Kết quả nghiên cứu này sau khi được công bố rộng rãi.
Chắc chắn sẽ có ảnh hưởng rất lớn tới việc điều trị ung thư.
Theo các nhà nghiên cứu của TaylorX,
Phụ nữ được chẩn đoán mắc ung thư vú mỗi năm trên toàn thế giới.
Có thể bỏ qua hóa trị một cách an toàn.
Trên thực tế, thay vì hóa trị với hàng loạt tác dụng phụ nặng nề.
Y học thế giới đang dần chuyển sang liệu pháp gen, ức chế hormone và liệu pháp miễn dịch.
Trường hợp cần hóa trị, thời gian tiến hành và liều thuốc được giảm bớt.
Là quốc gia có tỷ lệ ca mắc bệnh dại lớn thứ hai trên thế giới.
Philippines đã đẩy nhanh chiến dịch tiêm phòng dại cho thú nuôi.
Ngoài các chương trình tiêm phòng bệnh dại bắt buộc đối với vật nuôi.
Philippines còn ứng dụng nhiều công nghệ tiên tiến trong phòng chống bệnh dại.
Như theo dõi hồ sơ bệnh dại hay ứng dụng theo dõi vật nuôi đã tiêm phòng.
Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.
Ứng dụng này có tên gọi tiêm phòng dại cho chó trên diện rộng.
Có các ảnh hiển thị theo khu vực địa lý của các con vật đã được tiêm phòng.
Và tải lên mạng thông qua một bản đồ tương tác.
Bản đồ này giúp xác định các khu vực trọng điểm chính xác tới 70% số lượng chó đã được tiêm vaccine phòng dại.
Ngoài các điểm tiêm chủng tập trung công cộng.
Chúng tôi còn cử người tới từng hộ dân vận động tiêm phòng dại.
Vì mục tiêu đến năm 2020, Philippines không còn ca bệnh dại nào.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đánh giá bệnh dại là một căn bệnh nguy hiểm dẫn tới tử vong truyền từ vật nuôi sang người.
Cho tới nay, căn bệnh này vẫn chưa được phòng trừ hoàn toàn vì sự thiếu ý thức của chủ vật nuôi.
Philippines đứng thứ 5 trên thế giới về số ca mắc bệnh dại.
Mỗi năm có khoảng 200 người chết vì bệnh nhiễm trùng liên quan đến chó cắn.